Liên quan đến việc khai thác cát sỏi làm sạt lở đất sản xuất của người dân xã Đông Khê, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ vừa có buổi đối thoại với người dân Đông Khê về vấn đề này.
Tại buổi đối thoại, người dân xã Đông Khê, huyện Đoan Hùng cho rằng việc sạt lở đất màu của người dân trong xã là do công ty khai thác cát sỏi gây ra trong một thời gian dài mà chưa có một cơ quan nào xử lý.
Người dân đề nghị chấm dứt việc khai thác cát sỏi trên địa bàn xã Đông Khê.
Trả lời người dân xã Đông Khê, lãnh đạo tỉnh Phú Thọ cho biết, tỉnh Phú Thọ đã có quyết định tạm dừng khai thác đến hết tháng 7 sau khi hết thời hạn cấp phép.
Tỉnh Phú Thọ sẽ rút giấy phép hoạt động khai thác và ngay sau buổi tiếp xúc hôm nay sẽ thành lập đoàn thanh tra liên ngành do thanh tra tỉnh Phú Thọ chủ trì, thanh tra toàn bộ quá trình triển khai việc khai thác của doanh nghiệp trên địa bàn.
Nếu nguyên nhân sạt lở bờ sông do hoạt động khai thác cát sỏi gây ra, phải quy trách nhiệm cho doanh nghiệp xem xét hỗ trợ cho bà con nhân dân.